Còn Ủy ban Nhân dân phường 13 quận 4 tp hcm đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Đối với người phụ nữ không đeo khẩu trang, song lớn tiếng phản ứng thiếu kiềm chế gây phẫn nộ dư luận.
Người phụ nữ trong đoạn clip bước vào cửa hàng tiện lợi đóng tiền nhưng không đeo khẩu trang.
Dù nhân viên nhiều lần nhắc nhở, song không những không thực hiện, người này còn lớn tiếng phản ứng.
Khi công an đến, bà đã có phản ứng thiếu kiềm chế.
Theo Ủy ban Nhân dân phường 13 quận 4, vụ việc trong đoạn clip diễn ra vào khoảng 23 h 45 phút tối ngày 31 tháng 5.
Lực lượng chức năng sau đó đã đưa người này lên phường lập hồ sơ xử lý.
Kết quả xứ phạt 2 triệu đồng đối với hành vi không đeo khẩu trang, phạt 350.000 đồng đối với hành vi gây rối trật tự công.